Cũng do diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Những ngày qua, với vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, phòng chống dịch COVID-19.
Công an thị xã Ninh Hòa đã chủ động phối hợp với lực lượng y tế, quân đội và các ban ngành.
Triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch, đồng thời bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn và trong các khu cách ly tập trung.
Khu cách ly Trung tâm Giáo dục Quốc phòng đặt tại xã Ninh Sim, thị xã Ninh Hòa.
Từ ngày 3 tháng 7 đến nay, tại đây đang tổ chức cách ly 150 trường hợp F1.
Để phối hợp tổ chức thực hiện tốt công tác cách ly, công an thị xã đã tích cực triển khai thực hiện phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Tại khu cách ly tập trung, đồng thời phối hợp với lực lượng quân sự, dân quân tự vệ và lực lượng chức năng.
Cắm chốt, kiểm tra chặt chẽ và thường trực 24 trên 24 giờ, phòng ngừa, xử lý kịp thời những trường hợp vi phạm.
Đảm bảo tình hình an ninh trật tự, không để người không có nhiệm vụ vào khu cách ly và người trong khu cách ly bỏ trốn.
Một ca làm việc thì ở đây chỉ có 3 đồng chí phối hợp với quân sự và dân quân tự vệ.
Thì chia ra mỗi đồng chí là 6 tiếng để thay nhau phối hợp với quân sự và dân quân tự vệ.
Giám sát vấn đề an ninh tự tại đây và khu vực vòng ngoài.
Ban đêm là cả ba đồng chí thành lập.
Tổ để tuần tra kiểm soát ban đêm, mỗi ca là 2 tiếng. Thứ nhất là nhắc nhở công dân, thứ hai là đảm bảo an ninh trật tự, sợ các người lạ vào khu vực dễ gây lây nhiễm. Thứ ba là nhắc nhở công dân là không được bỏ trốn khỏi khu cách ly. Từ ngày 3 tháng 7 đến ngày 9 tháng 7, thị xã Ninh Hòa đã thành lập 2 điểm cách ly tập trung.
Đến nay, tại hai điểm cách ly này đang tổ chức cách ly hơn 450 trường hợp F.
Để phối hợp hỗ trợ các lực lượng chức năng trong các khu cách ly.
từ ngày ba tháng bảy đến ngày chín tháng bảy công an thị xã ninh hòa đã xây dựng phương án
Và bố trí lực lượng đảm bảo an ninh trật tự bên trong, bên ngoài.
Ngoài đảm bảo công tác an ninh trật tự, lực lượng công an bám chốt tại đây.
Thường xuyên quan tâm chăm lo đời sống cho người dân đang cách ly.
Thường xuyên tuyên truyền nhắc nhở việc chấp hành quy định của khu cách ly.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.
Ghi nhận tại các điểm cách ly tập trung cho thấy tình hình an ninh trật tự được đảm bảo ổn định.
Ý thức chấp hành các quy định của người được cách ly đảm bảo. Tình hình an ninh trật tự tại khu cách ly tính tới thời điểm này thì gọi là ổn định, không có vấn đề gì phát sinh xảy ra. Và các công dân.
Hiện nay, tại thị xã Ninh Hòa, tình hình dịch COVID-19 đang có những diễn biến rất phức tạp.
Với số ca dương tính cao nhất trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Với tinh thần sung kích trên tuyến đầu.
Từng cán bộ chiến sĩ.
Công an thị xã Ninh Hòa luôn nỗ lực cao nhất.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng y tế, các đơn vị quân đội, chính quyền các địa phương.
Quyết liệt thực hiện các nhiệm vụ bảo đảm an ninh, an toàn tại các khu cách ly tập trung.
Tạo sự yên tâm, tin tưởng cho người dân.